Sau 3 ngày xét xử, sáng ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên.
Theo đó, bị cáo Lê Thanh Phương bị phạt 2 năm tù cho hưởng án treo, Đoàn Hùng Thắng 2 năm tù.
Lê Tiến Dĩnh 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo và Nguyễn Thị Hiếu 1 năm tù cho hưởng án treo.
Ngoài ra, các bị cáo phải liên đới bồi thường cho Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên hơn 1,1 tỷ đồng.
Trước đó, từ năm 2012 đến tháng 2 năm 2014, Lê Thanh Phương với vai trò là Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Đoàn Hùng Thắng, trưởng phòng quản lý công nghệ thông tin có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, trong đó có ký các hợp đồng với công ty inet.
Lê Tiến Dĩnh với vai trò là giám đốc trung tâm tích hợp dữ liệu và Nguyễn Thị Hiếu, kế toán của trung tâm.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, cùng nhau lập khống chứng từ lấy tiền bỏ ngoài sổ sách.
Chi không đúng nguyên tắc tài chính kế toán.